Cảnh sát Việt Nam.
Thượng tôn pháp luật.
Bản lĩnh, nhân văn.
Tiên phong công nghệ.
tiên phong công nghệ